Bắt đầu từ 20 giờ tối nay, Đà Nẵng cấm người dân ra đường và cấm các phương tiện ô tô, xe máy di chuyển qua cầu lúc này để đề phòng tình huống xấu xảy ra.
Ghi nhận ban đầu đã có tình trạng cây cối ngã đổ, một số biển hiệu bị gió quật ngã và chưa có thiệt hại về người.
Trước đó thì Đà Nẵng đã sơ tán hơn 80.000 người đến nơi tránh trú bão an toàn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về tình hình cơn bão số 4 đến quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Còn tại Quảng Nam đã ghi nhận những thiệt hại ban đầu do bão. Chúng tôi xin được kết nối với phóng viên Ngọc Lũy.
Kính thưa quý vị, tôi đang có mặt tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam. Ở đây được xác định là một trong những địa phương nằm ngay trong vùng tâm bão.
Dù bão số 4 vẫn chưa đổ bộ vào đất liền, thế nhưng tại đây đã có mưa to đến rất to, gây ngập lụt cục bộ ở một số tuyến đường và gió giật mạnh.
tính tới thời điểm hiện tại tại quảng nam đã ghi nhận những thiệt hại ban đầu do bão
Quảng Nam đã ghi nhận những thiệt hại đầu tiên do cơn bão Noru gây ra, đã có 9 người bị thương trong quá trình gia cố nhà cửa.
Đa số thì nạn nhân đều bị chấn thương nhẹ ở cột sống và vùng đầu, không ảnh hưởng đến tính mạng.
Hiện tại thì tỉnh Quảng Nam đã thực hiện di dời toàn bộ người dân ở vùng nguy hiểm đến nơi sơ tán an toàn.
Lực lượng công an cũng đang túc trực 100% để sẵn sàng ứng phó với bão.
từ mười tám h ngày hai mươi bảy tháng chín quảng nam cũng đã cấm tất cả các phương tiện lưu thông trên đường
Và cây xanh bị gãy đổ tốc mái. Vào khoảng 15 giờ, cơn mưa lớn cùng với lốc xoáy quét qua đã khiến nhiều hàng quán, trụ sở, nhà dân bị tốc mái. Ghi nhận tại khu phố 3.
hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo
Khiến khoảng 300 nhà dân bị tốc mái, đặc biệt có hai nhà dân bị sập hoàn toàn, ba người bị thương. Các lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường để khắc phục hậu quả.
Còn tại đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi, do bão đã mạnh lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, kèm theo mưa to đến rất to.
Mưa bão đã làm gãy đổ một số cây cối trên tuyến đường trung tâm huyện.
Mưa to cũng gây ngập cục bộ tại một số tuyến đường trũng thấp.
Huyện Lý Sơn đã đôn đốc phân công các lực lượng trực 24 trên 24 giờ để xử lý tình huống xảy ra.
Đồng thời khuyến cáo người dân không được ra đường khi mưa bão đổ bộ.
Tại trung tâm tỉnh Quảng Ngãi và khu vực lân cận, mực nước trên các sông Trà Bồng.
Sông Trà Khúc, sông Vệ lên đang lên cao dần.
Những thông tin mới nhất về cơn bão Noru sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.